Duy trì cam kết thực thi kế hoạch hành động toàn diện chung.
Thỏa thuận quốc tế được ký kết hồi năm ngoái giữa Iran và nhóm.
5+1 nhằm chấm dứt chương trình hạt nhân gây tranh cãi của Tehran.
Ông Zarif cảnh báo Iran có thể sẽ cân nhắc những phương án khác trong trường hợp bất cứ bên nào khác.
Liên quan đến thỏa thuận trên không tuân thủ các cam kết của mình.
Ông cũng khẳng định Iran đang thực hiện các nghĩa vụ của nước này trong bản thỏa thuận.
Trong khi phía Mỹ vẫn chưa thực thi đầy đủ các trách nhiệm của mình, thậm chí đối với chính quyền hiện tại.
Cùng ngày, Bộ trưởng Công nghiệp Khai khoáng và Thương mại Iran Mohamed Nemat Zadeh cho rằng.
Việc tỷ phú Trump đắc cử Tổng thống Mỹ sẽ không ảnh hưởng đến các thỏa thuận quốc tế về công nghiệp của Iran.
Theo ông Nematzadeh, những thỏa thuận quốc tế liên quan đến các dự án công nghiệp lớn của Iran.
Hoàn toàn độc lập với thỏa thuận này.
Văn kiện này cũng từng bị ông Trump liên tục chỉ trích trong chiến dịch tranh cử của mình.